Theo đó, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác kháng cáo kêu oan, xin giảm nhẹ hình phạt, xin hưởng án treo của 25 bị cáo kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Phạm Công Danh là người có vai trò chính, chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện nhiều hành vi trái pháp luật trong thời gian dài, thủ đoạn tinh vi, thiệt hại là đặc biệt nghiêm trọng.
Do đó, cấp sơ thẩm quy kết Danh và đồng phạm phạm tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm các quy định cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng là có căn cứ, đúng người đúng tội.
Hội đồng xét xử tuyên giữ nguyên mức án 30 năm tù giam đối với bị cáo Phạm Công Danh.
Hội đồng xét xử cũng ghi nhận quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát tại phiên tòa phúc thẩm và kiến nghị các cơ quan tố tụng ở giai đoạn 2 vụ án.
Khi xem xét hành vi phạm tội của đối tượng Phạm Thị Trang, Trang Phố Núi, hiện đã bỏ sang Mỹ, và bà Hứa Thị Phấn thì cũng sẽ làm rõ trách nhiệm hình sự.
Ông Trần Quý Thanh, bà Trần Ngọc Bích, lãnh đạo công ty Tân Hiệp Phát với vai trò giúp sức cho Phạm Công Danh thực hiện hành vi cố ý làm trái gây thiệt hại cho ngân hàng xây dựng 5.190 tỷ đồng.
Thực hiện chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước đối với các tù nhân đang thi hành án tại các trại giam trên cả nước.
Nhân dịp Tết cổ truyền dân tộc Đinh Dậu 2017, trại giam Xuyên Mộc thuộc Tổng cục 8, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho các phạm nhân đợt 1 năm 2017.
Trại giam Xuyên Mộc, nơi giam giữ gần 2.800 phạm nhân với các tội danh như tội cướp, giết người, hiếp dâm, bảo kê.
Trộm cắp tài sản, xâm phạm an ninh quốc gia, tội phạm về ma túy, trong đó án trung thân là 185 phạm nhân.
Án trên 15 đến 30 năm có 342 phạm nhân và có những phạm nhân có đến 10 tiền án.
Thực hiện chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước, đợt 1 năm 2017, trại giam Xuyên Mộc đã đề nghị giảm án thời hạn chấp hành án phạt tù cho 728 phạm nhân.
Trong đó có 122 phạm nhân được tha tù trước thời hạn.
Đây là những phạm nhân chấp hành tốt nội quy trại giam.
Tích cực học tập, cải tạo, đã chấp hành xong hình phạt bổ sung về tiền, bồi thường thiệt hại hoặc nghĩa vụ dân sự khác. Chúng tôi hiện nay đang tổ chức triển khai đấy là tổ chức cho phạm nhân được vui xuân đón Tết, vừa là an toàn, lành mạnh nhưng cũng thật tiết kiệm. Các cái chương trình văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao đã được Hội đồng cán bộ tổ chức triển khai xuống đến.
Và cũng để cho phạm nhân cảm nhận được trong cái môi trường điều kiện họ mặc dù đã xa gia đình nhưng cũng có một cái sự đầm ấm và có một cái bữa cơm gặp mặt cuối năm.
Mà ban giám thị và hội đồng cán bộ sẽ trực tiếp đến từng buồng giam, từng tổ đội để chiều 30 Tết tổ chức cho họ có một cái bữa cơm gặp mặt cuối năm thật là đầm ấm.
Và có cái tình cảm.
Trong cuộc sống. Tại buổi lễ, đại diện tòa án và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã công bố quyết định giảm thời hạn phạt tù cho các phạm nhân.
Đây là niềm vui khôn xiết của các phạm nhân sau quãng thời gian dài phải trả giá cho những hành vi sai trái của mình.
Giờ đây, họ đã được cởi bỏ áo tù, quay trở lại với cuộc sống đời thường.
Đặc biệt, được đoàn tụ với người thân trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu này càng có ý nghĩa hơn đối với họ.
Tại Quảng Trị, để chủ động tấn công, trấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội xảy ra trên tuyến biển dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Đồn biên phòng Cửa Việt đã phối hợp với các xã vùng biển huyện Triệu Phong triển khai nhiều biện pháp nhằm bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, giúp nhân dân vui xuân đón Tết đầm ấm.
Đây là một đợt tuần tra kiểm soát tình hình an ninh trật tự trên vùng biển thuộc địa bàn quản lý.
Trong những ngày giáp Tết của lực lượng đồn biên phòng Cửa Việt. Các lực lượng đã tiến hành kiểm tra bến bãi, tàu thuyền, đồng thời nói chuyện.
Tuyên truyền cho nhân dân nâng cao nhận thức về pháp luật và tinh thần cảnh giác, không để các đối tượng móc nối, lôi kéo nhằm bảo vệ an toàn nội bộ cũng như an ninh trật tự trên địa bàn, nhất là vào dịp Tết.
Nhân dân khu vực địa bàn rất an tâm phấn khởi, được cán bộ chiến sĩ của đồn Cửa Việt thường xuyên tuần tra và thăm hỏi bà con trong địa bàn.
Chúng tôi rất phấn khởi để an tâm trong việc là vui xuân đón Tết.
Đồn biên phòng Cửa Việt phụ trách địa bàn các xã vùng biển Triệu An, Triệu Vân và Triệu Lăng, huyện Triệu Phong với hơn 3.640 hộ.
Để bảo đảm cho nhân dân đón Tết bình yên, đồn biên phòng, ban chỉ huy quân sự các xã cùng chính quyền địa phương chủ động nắm bắt toàn diện.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện, nghiệp vụ, quyết tâm không để xảy ra các điểm nóng về an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt sau sự cố.
Môi trường biển, các lực lượng càng nâng cao tinh thần cảnh giác, tuyệt đối không để các đối tượng lợi dụng tình hình để chống phá.
Hiện nay, các kế hoạch phương án đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết đã được lực lượng đồn biên phòng Cửa Việt triển khai.
Thực hiện nhằm sớm phát hiện âm mưu thủ đoạn của các loại tội phạm trong dịp Tết Nguyên đán.
Cấp ủy, chỉ huy cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Cửa Việt đã phối hợp với cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương trên địa bàn.
Tổ chức tuần tra canh gác bảo vệ địa bàn 24.
Từ đó là chú trọng đến những địa bàn trọng điểm, những chỗ nhạy cảm, tuần tra kiểm soát, phát hiện, xử lý các đối tượng lợi dụng.
Vận chuyển chất cháy nổ, hàng kém chất lượng lợi dụng đưa vào địa bàn.
Thứ hai nữa là quan tâm đến Việt kiều, học sinh, sinh viên, người dân xa quê về ăn Tết.
Thứ ba nữa.
Chúng tôi tổ chức cán bộ chiến sĩ tăng cường công tác tuần tra, bảo vệ chặt chẽ, xử lý tốt các tình huống xấu xảy ra trên địa bàn.
Từ đó để đảm bảo cho người dân vui Tết đón xuân, hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Với những kế hoạch cụ thể, linh hoạt, bám sát địa bàn, bám chắc vùng biển Tổ quốc.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Cửa Việt, xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đang ngày đêm thầm lặng bảo vệ sự bình yên cho nhân.
Dân vùng biển đón Tết vui xuân.
Nhân kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và đón Tết cổ truyền Đinh Dậu.
Ngày 24 tháng 1, đoàn đại biểu Đảng bộ chính quyền, nhân dân và các lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Trị.
Đã tổ chức trang trọng lễ viếng các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đường 9, thành cổ Quảng Trị.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Gửi vòng hoa viếng các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đại biểu Đảng bộ, chính quyền, nhân dân và các lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Trị.
Đã kính cẩn dâng hương, bày tỏ lòng thành kính, tri ân sâu sắc các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh.
Vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất Tổ quốc và làm nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Đến viếng dâng hương dâng hoa tại các nghĩa trang liệt sĩ quốc gia là sự thể hiện tấm lòng thành kính.
Tri ân của những người đang sống hôm nay đối với những thế hệ cha anh đã ngã xuống vì hòa bình.
Độc lập của dân tộc.
Những năm qua, với sự giúp đỡ hỗ trợ của Trung ương, sự chung tay góp sức của toàn xã hội.
Sự ủng hộ của các tầng lớp nhân dân trong và ngoài tỉnh, tỉnh Quảng Trị đã thực hiện tốt công tác.
Đền ơn đáp nghĩa với nhiều việc làm thiết thực như đầu tư tôn tạo các nghĩa trang liệt sĩ.
Chăm sóc gia đình thương bệnh binh, gia đình có công với nước, bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Làm sâu sắc hơn đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Bên cạnh những việc làm tưởng nhớ đến các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì nền hòa bình.
Của dân tộc thì việc chăm lo phụng dưỡng các bà mẹ Việt Nam anh hùng cũng được Đảng và Nhà nước.
Đặc biệt quan tâm. Tại Hà Tĩnh, nhiều đơn vị địa phương đã có những hành động thiết thực như là chăm lo.
Phụng dưỡng cho các mẹ, mỗi khi Tết đến xuân về, các tổ chức đoàn thể lại đến thăm động viên.
Để các mẹ đón Tết an vui.
Đã hơn 2 năm nay, dường như tuần nào văn phòng Đảng ủy khối doanh nghiệp tỉnh cũng cắt cử người.
Xuống thăm nom, chăm sóc mẹ Việt Nam anh hùng Trần Thị Tư ở khối phố 8, phường Nam Hà, thành phố.
Hà Tĩnh. Từ việc dọn dẹp nhà cửa, thay giặt quần áo, nấu ăn cho mẹ, đến việc trông nom mẹ đều.
Được các bạn đoàn viên thanh niên đảm nhận với tình cảm, niềm kính trọng và trách nhiệm của những.
Người con, người cháu, các bạn đoàn viên thanh niên luôn tâm niệm những việc làm của mình sẽ là nguồn.
Khích lệ, động viên mẹ vơi bớt nỗi đau để sống khỏe, sống vui, làm chỗ dựa tinh thần cho con cháu.
Đấy là chỉ là một việc làm nhỏ thôi, nhưng mà chúng tôi là muốn là để cho nêu gương cho các đoàn viên thanh niên.
Trong khối để biết về đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Chăm sóc và phụng dưỡng những người có công với cách mạng và đất nước.
Trải qua hai cuộc kháng chiến ác liệt, Hà Tĩnh cũng là địa phương chịu nhiều mất mát.
Đau thương. Toàn tỉnh hiện có gần 2.000 mẹ được phong tặng danh hiệu mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong đó có 88 mẹ đang còn sống và được các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn nhận phụng.
Dưỡng chăm sóc. Bên cạnh đó, nhiều phong trào do các đoàn thể chính trị xã hội phát động thực hiện có.
Hiệu quả nhằm tri ân mẹ Việt Nam anh hùng như ủng hộ quỹ đền ơn đáp nghĩa, tặng sổ tiết kiệm.
Nhà tình nghĩa, giúp đỡ ngày công.
Từ lúc mà được phong tặng bà mẹ Việt Nam anh.
trong đó có tám mươi tám mẹ đang còn sống và được các cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn nhận phụng dưỡng

trong đó có tám mươi tám mẹ đang còn sống và được các cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn nhận phụng dưỡng

Đơn vị, doanh nghiệp đã đứng ra đỡ đầu mẹ Việt Nam anh hùng.
Thì tôi cho rằng đây là một cái truyền thống rất quý báu của dân tộc ta, của nhân dân ta.
Trong cái việc là đỡ đầu phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng đối với những người có công với cách mạng.
Cũng thể hiện một cái tấm lòng không những là về vật chất mà cả tinh thần.
Và tiếp theo trong những năm 2017 và những năm tiếp theo thì phong trào về cái phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng được phát động rộng khắp.
Và rất nhiều cơ quan đơn vị đã có cái đăng ký để phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng.
Sự quan tâm chú đáo cả về vật chất và tinh thần của các cơ quan, đơn vị đã trở thành nguồn động viên.
An ủi lớn đối với các mẹ, góp phần xoa dịu nỗi đau thương mất mát.
Đó chính là trách nhiệm, bổn phận của thế hệ hôm nay đối với các thế hệ đi trước.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Và đây cũng chính là sự cổ vũ lớn lao để các mẹ có thêm động lực để vui sống.
Sống khỏe, đón nhiều hơn nữa những Tết cổ truyền của dân tộc.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Quảng Nam bảo đảm cung cấp điện an toàn trong dịp Tết.
Thời điểm này, người trồng dưa hấu tại Hậu Giang và Bạc Liêu đang vào mùa thu hoạch dưa hấu bán Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2000.
Dưa hấu vừa được mùa lại vừa được giá đã mang lại niềm vui cho người nông dân trong những ngày giáp Tết.
Hiện dưa hấu không hạt mặt trời đỏ được thương lái thu mua tại ruộng với giá 8.000 đồng một kg.
Tăng từ 2 đến 3 đồng một kg so với mùa vụ năm rồi.
Ngoài giá cả thì năng suất dưa năm nay cũng tăng hơn so với các năm trước.
Nếu như mọi năm, năng suất một công dưa đạt 3 tấn trở lại.
thì năm nay ước đạt từ 3,5 đến 4 tấn một công.
Sau khi trừ hết các khoản chi phí, người trồng dưa hấu lãi trên 15 triệu đồng một công.
Cùng với loại dưa hấu truyền thống, các giống dưa mặt trời đỏ, dưa thành long, hắc mỹ nhân, an tiêm.
Là các loại dưa được người dân chọn mua bài Tết cũng rục rịch nhích giá.
Theo nhận định của nhà vườn, nhiều khả năng dưa hấu sẽ hút hàng, tăng giá vào những ngày giáp Tết.
Các thương lái cũng cho hay hiện họ thu mua dưa không chỉ bán ở thị trường địa phương.
Mà còn cung cấp cho các thành phố lớn, các tỉnh thành lân cận.
Nhất là các địa phương mất mùa dưa hấu Tết năm nay.
Những ngày qua, đối với mỗi hộ dân ở đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Bạc Liêu nói riêng đang rất phấn khởi vì giá dưa hấu nơi đây dịp Tết này rất có giá.
Người trồng dưa lãi khá cao.
Theo nhiều hộ nông dân ở Bạc Liêu, năm nay lượng dưa hấu giảm nhiều.
Do đó, người dân mua dưa hấu từ rất sớm, chọn dưa đẹp về nhà chưng Tết.
Nên giá cả cao hơn so với thời gian sau.
Tại vựa, giá dưa chưng Tết thấp nhất là một trăm.
đồng đến 200.000 đồng một cặp dưa nhỏ.
Có những cặp dưa khoảng 400.000 đồng đến 500.000 đồng một cặp.
Tuy giá dưa cao nhưng người dân vẫn đổ xô đi mua nhiều.
Năm ngoái thường 28 đến 30 Tết, người dân mới mua nhiều.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bạc Liêu.
Mùa Tết năm nay, nông dân trong toàn tỉnh trồng gần 300 hectare dưa hấu.
Nhằm phục vụ nhu cầu trong dịp Tết Nguyên đán của dân tộc.
Tết đến xuân về cũng là thời điểm muôn hoa khoe sắc.
Và trưng hoa cũng đã trở thành.
Một thói quen của nhiều gia đình trong ngày Tết.
Tuy vậy, thời tiết trong những ngày giáp Tết năm nay lại ấm lên.
Vậy xu hướng trưng hoa ngày Tết năm nay như thế nào?
Và sản lượng chất lượng hoa ra sao?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại làng hoa Tây Tiệu.
Ngày Tết không thể thiếu những chậu cảnh, chậu hoa trang trí hay để bàn.
Một bình hoa tươi sẽ làm cho không gian trông đẹp hơn.
Mang may mắn, thịnh vượng cũng như niềm vui đến cho cả gia đình.
Trong những ngày đầu năm mới sum vầy.
Mỗi loại hoa Tết đều mang một ý nghĩa đặc biệt.
Theo nhu cầu của thị trường, các loài hoa theo mùa vụ.
Ngày càng được các hộ đưa vào trồng nhiều.
Như hoa cúc, hoa ly, hoa loa kèn, hoa thược dược.
Xã tôi trồng thêm được hoa hướng dương là một này, hoa sơn đấy, lại tulip đây, cũng nhiều các loại hoa.
Loại hoa là khác khẩu vị khác nhau, thì nó thông dụng khác nhau, mỗi người yêu cầu là người ta có các loại hoa gì thì người ta lại có loại hoa thế. Bình thường thì nhà mình thường dùng hoa cúc và hoa ly.
Tuy nhiên năm nay thời tiết nó hơi bị nóng.
Nên là chắc là để làm mới trong nhà thì mình sẽ dùng hoa thực dược.
Hoặc là hoa hướng dương này.
Với bản tính cần cù, không ngừng học hỏi và kinh nghiệm trồng hoa lâu năm.
Người dân tại Tây Tựu đã mạnh dạn đầu tư xây nhà lạnh.
Làm giàn, nhà lưới che phủ, hệ thống chiếu sáng.
Hệ thống phun tưới để mở rộng sản xuất.
Nhưng năm nay không phải là một năm may mắn với người trồng hoa.
Thời điểm bây giờ là ni nó rộ hết rồi.
Giờ cúc nổi lên ít thì là đứt nứa thì nó lại bán được hơn là ni.
Đi vừa rồi xô xát thì hỏng hết thì dân lại quá thiệt thòi quá.
Coi như là có người không còn gì mà mất nữa, mất hết cả.
Cũng khổ, làm ăn nhiều lúc cũng khổ lắm.
Nếu mà gặp thời tiết mà nó phù hợp cho ủng hộ cho dân ấy.
Thì cũng được kiếm được ít.
Cũng gọi là bỏ 10 đồng ra thì thu được 12.
Nếu mà ví dụ như là.
Thời tiết nó không ủng hộ này.
Rẻ thì ấm áp thì 10 đồng thì mất cả.
Thành ra mấy năm cũng có thiệt thòi, lỗ vốn.
Thì dân làm hoa năm nay là thuê quá nhiều.
Tăng diện tích lên, đấy, phải công nhận là tăng diện tích rất nhiều.
Đâm ra là nó cũng ảnh hưởng đến giá cả.
Dù năm nay hoa đồng loạt nở sớm hơn dự tính.
Nhưng năng suất và chất lượng đều được bảo đảm.
Và có thể nói, những người trồng hoa đã hoàn thành tốt sứ mệnh.
Là sứ giả báo tin xuân đến mọi nhà.
Tại Quảng Nam, ngành điện lực đã huy động công nhân tập trung.
Đẩy nhanh tiến độ thi công.
Nâng cấp hàng loạt mạng lưới điện tại các xã.
Việc hoàn thành các công trình nâng cấp điện đưa vào sử dụng trước Tết.
Đã bảo đảm đủ điện sinh hoạt và sản xuất.
Góp phần cho người dân đón một cái Tết đầm ấm hơn.
Đây là một trong 17 hệ thống đường dây và trạm biến áp.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Vừa được đầu tư nâng cấp và đưa vào sử dụng.
Trước đây người dân ở thôn 4 xã Bình Dương.
Huyện Thăng Bình sử dụng nguồn điện rất yếu.
Nhiều hộ phải sử dụng ổn áp.
Mới dùng được các thiết bị điện trong gia đình.
Do nguồn điện không bảo đảm.
Nên việc phát triển sản xuất cũng như sinh hoạt gặp nhiều hạn chế.
Để giúp người dân ở xã Bình Dương.
Có nguồn điện ổn định để phát triển kinh tế.
Điện lực Quảng Nam đã thi công nâng cấp.
Và đưa mạng lưới điện vào sử dụng trong dịp Tết.
Làm người dân nơi đây rất phấn khởi.
Từ trước tới nay.
Đường điện của nhân dân thôn Tư chúng tôi quá tải.
Điện yếu, không sinh hoạt được.
Hôm nay Đảng và Nhà nước quan tâm.
Cho nhân dân thôn tư chúng tôi cái bình.
Và từ nay sắp đây.
Chắc chắn nhân dân chúng tôi đời sống thay do đô thị.
Đường điện hôm nay đã hoàn thành.
Và cũng cận kề Tết.
Chắc chắn là coi như là nhân dân ở địa phương chúng tôi.
Là ăn Tết vui vẻ.
Qua kiểm tra cái đường dây và trộm biến ốp của thôn này.
Là chất lượng điện năng là chưa đồng bộ.
Cho nên là công ty điện lực Quảng Nam.
Mới đầu tư xây dựng cái đường dây và trạm biến áp này.
Nhằm đảm bảo là cấp điện.
An toàn liên tục và phục vụ cho bà con.
Trong cái dịp Tết Nguyên Đán này.
Đến nay, công ty điện lực Quảng Nam.
Đã hoàn thành việc khoán chuyển.
Chống quá tải cho 17 trạm biến áp.
Xây dựng mới đường dây và trạm biến áp cho nhiều địa phương.
Tại các huyện miền núi.
Điện lực Quảng Nam đang khẩn trương thi công.
Cố gắng đóng điện trước Tết.
Bảo đảm cung cấp điện cho người dân trong dịp Tết.
Đồng thời đôn đốc các đơn vị thực hiện vệ sinh lưới điện.
Phát quang hành lang tuyến.
Và chuẩn bị vật tư dự phòng.
Cũng như tổ chức phân công trực 24 trên 24.
Để khắc phục xử lý sự cố trong dịp Tết. Để đảm bảo cấp điện trong cái Tết Đinh Dậu năm nay thì lãnh đạo công ty cũng đã chỉ đạo cho các đơn vị triển.
Vệ sinh được 250 km đường dây. Đối với những trạm khả năng quá tải trong dịp Tết thì hiện nay công ty điện lực Quảng Nam đã cho hoán chuyển khoảng 17 máy. Thời gian qua thì cũng tiến hành nghiệm thu mới và đóng điện đưa vào cũng khoảng 94 trạm biến áp và 11 cây số đường dây trung thế và khoảng 4 cây số đường dây hạ thế. Thì đến nay là một công tác chuẩn bị đã xong và tất cả các trạm thì cơ bản là đảm bảo cấp điện cho dân để trong cái dịp Tết năm nay. Với việc đầu tư nâng cấp gần 100 trạm biến áp.
và hàng chục đường dây chung hạ thế.
Điện lực Quảng Nam bảo đảm cung cấp điện tối đa.
Cho người dân vui xuân.
Đón Tết cổ truyền vui tươi, đầm ấm.
Nhằm giúp người dân một số xã của huyện.
Sơn Dương đi lại thuận tiện.
Tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện sửa chữa nâng cấp.
Và đưa vào khai thác sử dụng tuyến đường Vĩnh Lợi, Kim Xuyên.
Đoạn qua nhà máy giấy và bột giấy An Hòa.
Đến thôn Phú Lương, xã Cấp Tiến, huyện Sơn Dương.
Tuyến đường Vĩnh Lợi Kim Xuyên.
Có tổng chiều dài 27,5 cây số.
Thuộc tuyến đường cứu hộ cứu nạn dọc sông Lô.
Được thiết kế với quy mô đường giao thông cấp A miền núi.
Chiều rộng nền đường 6,5 mét.
Chiều rộng mặt 5 m, dày 25 cm.
Với tổng số vốn gần 12 tỷ đồng.
Trong đó nhà nước hỗ trợ gần 2,5 tỷ đồng.
Ngân sách huyện Sơn Dương hỗ trợ hơn 1,8 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Lâm sản và Khoáng sản Tuyên Quang.
Đóng góp hơn 6,3 tỷ đồng.
Nhà máy giấy và bột giấy An Hòa đóng góp 1,2 tỷ đồng.
Chưa có con đường bê tông này thì.
Cuộc sống của nhân dân nó có nhiều cái xáo trộn.
Bởi sao đường đi lại nó rất là khó khăn.
Rời mưa thì ổ voi ổ trâu.
Không thể đi được, xe máy các cháu đi học đi hành rồi thì sao?
Muốn lên cầu An Hòa để mà đi học.
Sang bên trường Sông Lô cũng rất gặp nhiều khó khăn.
Mà các cháu nó ảnh hưởng đến học tập rất lớn.
Con đường này được hoàn thành trước tiên giúp cho toàn bộ nhân dân.
Trước kia đi một tiếng mới lên đến cầu An Hòa.
Nhưng bây giờ chỉ 10 phút là đến cầu An Hòa.
Đấy là một cái thuận lợi rất lớn cho chúng tôi.
Và có con đường ở cạnh nách mình.
Thì làm sao mà cái phát triển kinh tế nó dừng lại được.
Mà nó còn phải phát triển hơn nữa.
Việc chính quyền địa phương huy động được sức dân.
Và nguồn lực hỗ trợ của các doanh nghiệp.
Để xây dựng nên những tuyến đường bê tông như thế này.
Đã tạo động lực to lớn để người dân có điều kiện phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống vật chất, tinh thần.
Cũng như góp phần đảm bảo an ninh chính trị tại địa phương.
Nhân dịp đón Tết cổ truyền dân tộc Đinh Dậu năm 2000.
Tỉnh Kon Tum đã tổ chức gặp mặt các học sinh xuất sắc.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Và xét tuyển đại học cao đẳng năm hai nghìn hai mươi.
Tại buổi lễ, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Con Tum.
Đã trích 205 triệu đồng khen thưởng cho 55 học sinh.
Có điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông đạt từ 24 điểm trở lên.
và 12 học sinh là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Đạt điểm thi từ 21 trở lên.
Mặc dù là tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn.
Nhưng từ năm 2010, Tỉnh ủy Con Tum đã có nghị quyết.
Về nâng cao chất lượng học sinh dân tộc thiểu số trên địa bàn.
kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn mười bảy
Năm 2015-2016, tỉnh Con Tum có hơn 75% học sinh.
Đặt điểm thi trên điểm sàn.
Có gần 60% học sinh dân tộc thiểu số.
Được xét tuyển vào các trường đại học cao đẳng.
Ngày 24 tháng 1 tại Trung tâm Triển lãm Hòa Bình.
Thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng, Hội Nhà báo, Sở Thông tin và Truyền thông.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp tổ chức khai mạc Hội báo Xuân Đinh Dậu 2013.
Với chủ đề Mừng Đảng Quang Vinh, mừng đất nước đổi mới.
Mừng Xuân Đinh Dậu 2017, Hội báo Xuân Lâm Đồng năm nay.
Có sự tham gia của 21 đơn vị gồm các báo, tạp chí.
Đài phát thanh truyền hình địa phương và trung ương.
Đóng trên địa bàn.
Ban tổ chức trưng bày hơn 300 loại ấn phẩm báo xuân.
Phục vụ nhân dân địa phương và du khách du xuân.
Tại thành phố Đà Lạt.
Dịp này, Hội Nhà báo tỉnh đã trao giải tác phẩm báo chí.
Đạt chất lượng cao tỉnh Lâm Đồng năm hai nghìn mười chín.
Cho 27 tác phẩm đoạt giải.
Hội báo Xuân Lâm Đồng 2017 diễn ra đến ngày 1 tháng 2.
Sau khi bế mạc, các ấn phẩm tham gia hội báo xuân.
Sẽ được trao tặng đến các chiến sĩ hải quân vùng 4.
Trong phần tin quốc tế, chính phủ Anh phải được sự đồng ý.
Của Quốc hội trước khi bắt đầu đàm phán rời EU.
Các nghị sĩ ly khai khỏi đảng cầm quyền Hàn Quốc.
Thành lập đảng mới.
Liên quan tới vấn đề Brexit, Tòa án tối cao Anh vừa ra phán quyết.
Buộc chính phủ nước này phải nhận được sự phê chuẩn của Quốc hội Anh.
Trước khi khởi động các cuộc đàm phán đưa Anh rời khỏi Liên minh châu EU.
Chánh án Tòa án tối cao Anh, ông David Neuberger tuyên bố.
Với sự đồng ý của 8 trong tổng số 11 thẩm phán.
Tòa án tối cao Anh khẳng định chính phủ Anh không thể kích hoạt.
Điều 50 của Hiệp ước Lisbon nếu Quốc hội không ra đạo luật.
Cho phép làm điều này.
Chánh án Neuberger xác nhận đa số các thẩm phán trên đều nhất trí.
Cho rằng tiến trình Brexit sẽ kéo theo những thay đổi trong luật pháp Anh.
Do đó chính phủ phải tham vấn ý kiến từ Quốc hội.
Giới phân tích chính trị cho rằng đây có thể được coi là sự thất bại.
Của Thủ tướng Anh Theresa May, người đang nỗ lực muốn thực thi Brexit.
Theo đúng lịch trình đã định.
Trong khi đó tại Hàn Quốc, 30 nghị sĩ mới rời khỏi đảng Saenuri cầm quyền.
Đã chính thức thành lập một chính đảng mới.
Sau gần 2 tháng, các nghị sĩ nước này bỏ phiếu ủng hộ việc luận tội.
Tổng thống Park Geun-hye do cáo buộc dính líu tới.
Đảng mới mang tên Bareun Công bằng gồm 31 nghị sĩ.
Hiện là đảng lớn thứ tư trong Quốc hội Hàn Quốc gồm 300 ghế.
Tại hội nghị đảng cùng ngày, ông Choe Byung Guk đã được bầu.
Giữ chức chủ tịch đảng Barin.
Ông Choe Byung-guk, người có 5 nhiệm kỳ làm nghị sĩ, đã cam kết.
Loại bỏ chủ nghĩa bảo thủ giả tạo và bảo lưu những giá trị thực.
Của chủ nghĩa bảo thủ.
Bên cạnh đó, ông còn cho biết các nghị sĩ rời khỏi đảng Saenuri.
Vì đảng này chỉ tìm cách bảo vệ Tổng thống Park Geun-hye bị luận tội.
Chứ không phải là chủ nghĩa bảo thủ thực sự.
Thông tin tiết lộ đảng Barin có kế hoạch đề cử ứng cử viên tranh cử tổng thống.
Nhằm bảo đảm những người theo đường lối bảo thủ có thể tiếp tục nắm giữ được quyền lực chính trị.
Pháp vừa thực hiện bước đi quan trọng tiến tới đóng cửa nhà máy điện hạt nhân.
Fisen 2 cũ nhất tại nước này.
Đây được xem là một phần trong những cam kết đưa ra trong chiến dịch vận động tranh cử trước kia.
Theo nguồn tin.
Thân cận với Tổng thống Hollande, ban lãnh đạo hãng điện lực EDF của Pháp.
Đã thông qua gói đền bù trị giá 400 triệu euro, tương đương với 430 triệu đô la.
Để thực hiện kế hoạch đóng cửa nhà máy điện hạt nhân này.
Việc đóng cửa nhà máy có hai lò phản ứng hạt nhân là một phần trong chiến lược giảm mạnh.
Sự phụ thuộc của Pháp vào điện hạt nhân.
Nhà máy Fisen 2 nằm ở rãnh kiến tạo thường xảy ra động đất ở khu vực cách biên giới Đức.
Khoảng 100 km về phía nam, khiến các nhà hoạt động môi trường Pháp, Đức và Thụy Sĩ.
Luôn lo ngại về những nguy cơ có thể xảy ra.
Trong chiến dịch vận động tranh cử năm 2012, ông Hollande đã cam kết sẽ đóng cửa nhà máy điện hạt nhân Fessen 2.
Coi đây là một phần trong cam kết nhằm giảm sự phụ thuộc vào điện hạt nhân.
Từ mức 75% xuống còn 50% và tăng nguồn năng lượng tái tạo.
Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc PBOC vừa bơm thêm 245,5 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương với 35,93 tỷ đô la Mỹ vào thị trường dưới dạng cho 22 tổ chức tài chính vay.
Thông qua cơ chế cho vay trung hạn nhằm duy trì thanh khoản ổn định.
PBOC cho biết lãi suất cho vay trung hạn ở mức 2,95% đối với khoản vay 6 tháng.
Và 3,1% đối với khoản vay một năm, cao hơn các mức lãi suất cho vay trung hạn trước đó 10 điểm cơ bản.
Các chuyên gia cho biết đây là lần đầu tiên PBOC tăng lãi suất cơ chế cho vay trung hạn.
Nhằm kiểm soát mức tăng trưởng tín dụng và tài chính. Và động thái này sẽ giúp giảm tình trạng căng thẳng về khả năng thanh khoản trong hệ thống tài chính trước dịp Tết Nguyên đán.
Cơ chế cho vay trung hạn đã được áp dụng từ năm 2014 nhằm giúp các ngân hàng thương mại.
Và Ngân hàng Chính sách của Trung Quốc duy trì khả năng thanh khoản bằng cách vay tiền từ PBOC.
Sử dụng cổ phiếu như tài sản thế chấp.
Quân đội Pakistan thông báo nước này lần đầu tiên phóng thử thành công tên lửa đạn đạo đất đối đất.
Có tầm bắn tối đa là 2.200 km.
Và đây cũng là lần thứ hai Pakistan phóng thử tên lửa trong tháng này.
Tuyên bố của quân đội Pakistan nêu rõ tên lửa Ababel có khả năng mang nhiều đầu đạn hạt nhân.
Nhắm trúng những mục tiêu với độ chính xác cao và lẩn tránh được hệ thống radar của quân địch.
Mục đích của đợt thử nghiệm này là xác nhận các thông số kỹ thuật cũng như thiết kế của hệ thống vũ khí trên.
Đây là lần thứ hai Pakistan phóng thử tên lửa trong tháng này.
Trước đó hôm 8 tháng 1, Pakistan đã lần đầu tiên phóng tên lửa hành trình Babur 3 có khả năng mang đầu đạn hạt nhân.
Từ tàu ngầm do nước này tự phát triển.
Theo quân đội Pakistan, tên lửa này được phóng đi từ một bệ phóng di động dưới nước.
Và có thể nhắm trúng những mục tiêu với độ chính xác cao ở tầm bắn 450 km.
Một trực thăng cứu hộ chở theo khoảng 6 người vừa bị rơi ở vùng núi thuộc tỉnh L'Aquila ở miền trung Italia.
Hiện sương mù dày đặc khiến cho công tác cứu hộ đang gặp rất nhiều khó khăn.
Chiếc trực thăng này bị rơi từ độ cao khoảng 600 mét so với mặt đất xuống gần khu nghỉ dưỡng Campo Feliz.
Khi đang trên đường chở một người bị thương do trượt tuyết đến bệnh viện.
Phía cảnh sát cho biết khu vực máy bay gặp nạn rất khó tiếp cận.
Trong khi sương mù dày đặc cũng đang cản trở công tác cứu hộ.
Khu nghỉ dưỡng Campo Feliz nằm gần tâm các trận động đất kéo theo các đợt lở tuyết gây chết người hồi tuần trước.
Trước đó, trong ngày 18 tháng 1 đã có 4 trận động đất mạnh 5 độ Richter liên tiếp xảy ra ở miền trung Italia.
Kèm theo đó là hơn 100 dư chấn.
Một ngày sau đó, một trận lở tuyết do dư chấn động đất đã vùi lấp khách sạn Rigopiano ở chân núi Gran Sasso, khiến nhiều người thiệt mạng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.